Những ngày này, các làng nghề truyền thống tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đang hối hả bước vào vụ sản xuất.
Chuẩn bị đủ số lượng hàng hóa để phục vụ thị trường vào dịp Tết Nguyên đán Canh Tý tới đây.
Tại làng hoa Phù Liễn, xã Hồng Phong, người dân đang hối hả với những công đoạn tưới nước.
Tỉa cành, cắm cọc, buộc dây, chuẩn bị cho lứa hoa phục vụ cho thị trường Tết.
Hoa đào đã được tuốt lá từ đầu tháng 11, còn hoa cúc được xuống giống từ khoảng tháng 8, tháng 9 âm lịch. Cũng cây hoa thì trồng nói chung là cũng vất vả. Người trồng hoa thì.
Tại làng nghề làm hương xã Quốc Tuấn, không khí cũng nhộn nhịp không kém.
Ngay từ đầu làng đã thấy mùi thơm thảo mộc từ các bó hương được phơi dọc bên đường.
Người làm hương ở đây chia sẻ từ đầu vụ đến nay, thời tiết thuận lợi hơn so với những năm trước.
Giúp các hộ của làng nghề chuẩn bị được lượng thành phẩm dồi dào, phục vụ nhu cầu người tiêu dùng.
hoa đào phục vụ nhu cầu người tiêu dùng trong dịp tết
Tết Nguyên đán Canh Tý đang đến gần, không khí lao động sản xuất ở các làng nghề truyền thống của huyện Nam Sách.
Cũng đang rộn ràng, tất bật nhộn nhịp hơn.
Từ những đôi bàn tay tài hoa khéo léo, những người dân làm nghề sản xuất ra nhiều sản phẩm chất lượng.
Đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của khách hàng trong dịp Tết.
Và có thêm nguồn thu nhập để chuẩn bị cho một cái Tết của mỗi gia đình thêm đủ đầy, đầm ấm hơn.